Văn phòng Chính phủ ban hành thông báo nêu kết luận của Phó Thủ tướng tại cuộc họp về giải pháp thúc đẩy phát triển ngành công nghiệp ô tô Việt Nam.
Trong đó yêu cầu các bộ ngành nghiên cứu điều chỉnh chính sách thuế tiêu thụ đặc biệt theo hướng không tính giá trị linh kiện sản xuất trong nước vào giá trị tính thuế đối với ô tô.
Bộ Công Thương được giao nhiệm vụ chủ trì nghiên cứu kinh nghiệm các nước trong khu vực và một số nước trên thế giới có nền công nghiệp ô tô phát triển.
Từ đó đề xuất giải pháp về cơ chế chính sách, tạo điều kiện cho một số doanh nghiệp sản xuất lắp ráp ô tô lớn phát huy vai trò đầu tàu, dẫn dắt, hỗ trợ doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ trong nước phát triển.
Ngoài ra, Bộ Công Thương cũng được giao chủ trì phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư nghiên cứu kinh nghiệm các nước trong khu vực và một số nước trên thế giới có nền công nghiệp ô tô phát triển.
Đề xuất giải pháp về cơ chế chính sách, tạo điều kiện cho một số doanh nghiệp sản xuất lắp ráp ô tô lớn phát huy vai trò đầu tàu.